Trong nhiều thập kỷ, nhưng do có nhiều nhược điểm như khả năng gây cháy nắng, ung thư da và gây hại cho mắt của bức xạ đã dẫn đến việc UVC gần như chỉ giới hạn trong việc khử trùng thiết bị y tế.
Tuy nhiên, nghiên cứu mới về các bộ phát UVC có bước sóng ngắn hơn hay còn gọi là đèn pha UVC cho thấy rằng tập hợp con của phổ UVC này không gây nguy hiểm cho tế bào da của chuột hoặc người, trong khi vẫn giữ được khả năng để tiêu diệt mầm bệnh trong không khí.
Để thử nghiệm hiệu quả trong không gian như một ngôi nhà, các nhà khoa học đã lắp đặt 5 đèn pha UVC trong một buồng khí sinh học được kiểm soát có kích thước khoảng 4 x 3 mét và bơm một luồng vi khuẩn Staphylococcus aureus dạng khí dung vào phòng.
Kết quả cho thấy đèn pha UVC giảm tới 98,4% tải lượng mầm bệnh trong vài phút và duy trì mức giảm 92%, mức phù hợp với tiêu chuẩn của Ủy ban Quốc tế về bảo vệ bức xạ không ion hóa.